Tăng cường xuống nước ta và đi cùng với đó là vùng hội tụ gió từ phía tây sang, vì thế Bắc Bộ sẽ có mưa, mưa nhỏ trở lại. Riêng khu vực vùng núi có mưa rào rải rác. Trời rét hại kéo dài với nhiệt độ thấp nhất đêm nay chỉ từ 8 đến 11 độ, vùng núi từ 4 đến 7 độ.
Những nơi núi cao đề phòng băng giá và mưa tuyết.
Còn cao nhất ngày mai, nhiệt độ ở dưới ngưỡng 14 độ.
Không khí lạnh tăng cường cũng khiến cho mưa ở miền Trung gia tăng hơn.
Dự báo các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Khánh Hòa sẽ đều có mưa.
Ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, ngày mai vẫn còn rét hại.
Với nhiệt độ cao nhất ngày sẽ không vượt quá ngưỡng 14 độ.
Khu vực Quảng Bình xuống đến Thừa Thiên Huế.
Trời rét, riêng phía Bắc có nơi rét đậm với nhiệt độ giao động từ 16 đến 19 độ.
Từ Đà Nẵng xuống đến Bình Định trời rét về đêm, ngày trời lạnh với nhiệt độ 22 hai mươi 25 độ.
Còn từ Phú Yên xuống đến Bình Thuận, nhiệt độ cao hơn, dao động từ 26 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới sẽ tiếp tục ít mưa, ngày nắng.
Trong đó ở Nam Bộ trời khá nóng với nhiệt độ cao nhất ngày từ 31 đến 34 độ.
Còn ở Tây Nguyên, nhiệt độ thấp hơn.
giao động từ 25 đến 28 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp.
8, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp.
9, sóng biển cao từ 2,5 đến 5 mét, biển động mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều ở dưới ngưỡng 28 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét hại.
Nhiệt độ từ 10 đến 14 độ.